Cơ quan cảnh sát điều tra cũng đã thực hiện lệnh khám xét nơi ở của Mai để tiến hành thu thập tài liệu chứng cứ có liên quan trong vụ việc.
Thưa quý vị, thời gian gần đây trên một số địa bàn tại Hà Nội xuất hiện các đối tượng dùng thủ đoạn nhờ chuyển đồ để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các em học sinh sinh viên.
Điều đáng chú ý là nhiều lần đã bị lừa mất điện thoại di động và những tài sản có giá trị chỉ vì những lời nhờ vả tưởng chừng như hết sức đơn giản.
Chi tiết mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Hôm đó thì có một người đàn ông lạ đưa một bọc hàng kín và nhờ em chuyển dùm giúp cho, nếu mà hoàn thành thì người ta sẽ đưa cho em 100.000 và phải để lại điện thoại của em ở đấy để làm tin.
Thế nhưng mà lúc đầu thì em cũng băn khoăn, tại vì em cũng sợ bị lừa hay gì đó nên mình mới cũng chần chừ một lúc.
Thì người đàn ông đấy mới để cho em tăng phần tin tưởng hơn thì đã đưa cho em một cái chìa khóa xe của anh ấy để gọi là làm tin.
Thì lúc đấy em cũng có phần nào em tin tưởng hơn.
Thì lúc đấy em mới cầm bọc hàng đấy và em đi giao.
Thì lúc mà đến địa điểm giao hàng thì em lại không thấy một ai cả.
Thế em lúc đấy em rất là sợ.
Em mới chạy vội lại về chỗ điểm ban đầu kia thì lại thấy anh ấy không còn đấy nữa.
Và lúc đấy thì em chợt nhận ra là em đã bị lừa.
Không chỉ riêng em học sinh này, với thủ đoạn tương tự, nhiều em học sinh trên địa bàn Hà Nội đã sập bẫy lừa của các đối tượng.
Từ tháng 11 năm 2000.
Công an quận Thanh Xuân nắm bắt thông tin về việc một số em học sinh bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với thủ đoạn, các đối tượng lạ mặt tiếp cận các em học sinh đi một mình trên đường và nhờ giao đồ lấy đồ hộ.
Rồi sẽ trả công từ 100.000 đồng đến 200.000 đồng.
Nguyên nhân của cái việc lừa đảo này thì chủ yếu là xuất phát từ cái việc mà nhẹ dạ cả tin của các em học sinh.
Thứ hai nữa là các đối tượng này cũng nhằm vào những học sinh, sinh viên mà có sử dụng những cái điện thoại.
Hoặc là xe là có giá trị.
Về mặt tài sản có giá trị để chiếm đoạt.
Có thể thấy, hình thức lừa đảo nhờ giao đồ rồi chiếm đoạt tài sản là không mới.
Tuy nhiên, với một số học sinh, đặc biệt là những bạn sinh viên mới nhập học.
Chính là mục tiêu mà những đối tượng lừa đảo nhắm vào vẫn bị sập bẫy bởi sự ngây thơ, ít va chạm và không dám phản kháng.
Do vậy, từ các gia đình, nhà trường cần tăng cường tuyên truyền thủ đoạn của tội phạm để chính các em học sinh, sinh viên có ý thức cảnh giác.
Với một sinh viên năm nhất như em thì cái số tiền đấy nó cũng khá là lớn.
Nhưng nếu mà bảo nhờ em là chuyển hộ một thứ đồ gì đó mà em không biết chắc chắn nó là cái gì thì em sẽ không chuyển.
Tại vì em cũng đọc một số bài báo và một số thông tin thì rất là dễ bị lừa.
Công an quận Thanh Xuân ở đây là trực tiếp là đội hình sự đã phối hợp với cả các đơn vị khác để tổ chức cái việc.
Một là tuyên truyền phòng ngừa về phương thức thủ đoạn của cái tội phạm lừa đảo này.
Đối với cả các em học sinh thì là không nên tin tưởng vào.
Những cái người lạ khi họ tiếp cận và đặc biệt là không nên trao tài sản cho những cái người lạ.
Với những trường hợp mà người ta nói là có quen với cả phụ huynh học sinh hoặc với cô giáo.
Thì cần phải có sự kiểm tra trước khi mà nghe theo hoặc là thực hiện theo yêu cầu của những người đấy.
Thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các em học sinh sinh viên cũng là lời cảnh báo các gia đình.
Không nên trang bị cho con những vật dụng hay điện thoại đắt tiền khi đến trường.
Đồng thời, thường xuyên cảnh báo các thủ đoạn lừa đảo mới và ngày càng tinh vi của các đối tượng tội phạm.
Liên quan đến vụ việc bốn trẻ em thương vong do thiết bị thi công xây dựng bị đổ tại thôn Văn Trong.
Xã Phú Hòa, huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh xảy ra vào chiều ngày 5 tháng 1.
Công an huyện Lương Tài đã ra quyết định khởi tố bị can với ba đối tượng về tội vi phạm quy định.
Về an toàn lao động, vệ sinh lao động, về an toàn ở những nơi đông người.
Các đối tượng bị khởi.
Tố gồm Đỗ Khắc Hiền sinh năm 1987, trú tại huyện Lương Tài.
Lương Quốc Đáng sinh năm 1989 và Lâm Ngọc Tiến sinh năm 1984, cùng chú tại huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên.
Các đối tượng này là công nhân thuộc đơn vị thi công ép cọc cho công trình xây dựng nhà văn hóa thôn Văn Trong.
Xã Phú Hòa, huyện Lương Tài.
Như ANTV đã đưa tin vào sáng ngày 5 tháng 1, ba công nhân tập kết các thiết bị của máy ép cọc bê tông.
Tại khu cánh đồng thôn Văn Trong ở sát đường bê tông thôn Văn Trong, nơi có bề mặt dốc không bảo đảm an toàn.
Sau khi tập kết, ba công nhân ra về, không đặt cảnh báo nguy hiểm.
Đến chiều cùng ngày, các cháu nhỏ đang chơi ở khu vực trên thì bất ngờ thiết bị thi công máy ép cọc đổ vào người.
Khiến hai cháu nhỏ tử vong, hai cháu.